Cơ quan công an xác định Hà Văn Hiếu, chú tỉnh Đồng Nai là đối tượng cầm đầu đường dây.
Còn tại Nghệ An, cầm đầu đường dây đánh bạc là Lê Công Tuấn Anh, sinh năm 1990.
Giúp việc đắc lực cho Tuấn Anh còn có Phan Trọng Huy, Trương Văn Công.
Ngoài bốn đối tượng trên, đường dây đánh bạc của Hiếu còn có rất nhiều đại lý cấp nhỏ hơn.
Tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Đến nay, Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an các địa phương bắt khám xét tổng cộng 12 đối tượng.
Tăng vật thu giữ 16 điện thoại di động các loại, hai bộ máy tính bản, ba máy tính xách tay, một CPU.
Bước đầu cơ quan điều tra đã chứng minh tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc.
Trong các trang mạng từ đầu năm 2023 đến nay là khoảng 200 tỷ đồng.
Do có mâu thuẫn với một thanh niên khác, Phúc nảy sinh ý định và mua súng về phòng thân.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra bắt giữ.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 6 tháng 2, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Tuyên phạt bị cáo Cao Nguyễn Hoàng Phúc, sinh năm 2004, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Hai năm tù về tội tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Vào khoảng tháng 6 năm 2023, do có mâu thuẫn từ trước với một đối tượng tên Huy, Phúc tìm mua súng để phòng thân.
Thông qua mạng xã hội, Phúc đã liên hệ đặt mua một khẩu súng hiệu ZP5 với giá 3,5 triệu đồng.
Được tặng kèm 4 viên đạn. Sau khi nhận được súng và đạn, Phúc bắn thử hai phát.
Ở cánh đồng trống và nhờ bạn gái quay video lại.
Tiếp đó, Phúc chở bạn gái đến gặp Huỳnh Quốc Bình sinh năm 2007 tại tiệm tóc Huỳnh Hoa ở cùng xã.
Để cho Bình xem khẩu súng và video lúc bắn thử rồi đem về nhà cất giấu.
Bình điện thoại hỏi mượn Phúc súng đem về tiệm tóc Huỳnh Hoa cất giấu.
Thì bị công an huyện Châu Thành kiểm tra, phát hiện thu giữ khẩu súng trên.
Vào sáng ngày hôm nay, tại Tòa án Nhân dân xã Mỹ Đức.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, Tòa án Nhân dân huyện An Lão mở phiên tòa lưu động.
Xét xử vụ án sản xuất hàng cấm đối với Trịnh Văn Nam, sinh năm 1995.
Sau khi cân nhắc các tình tiết, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trịnh Văn Nam 3 năm tù về tội sản xuất hàng cấm.
Theo hồ sơ, công an xã Mỹ Đức phát hiện Trịnh Văn Nam đang có hành vi sản xuất 14,96 kg pháo nổ.
Tại căn nhà bỏ hoang của gia đình Nam.
Nam khai nhận vào đầu tháng 12 năm 2023.
Nam vào sàn thương mại điện tử mua thuốc pháo, dây dẫn, giấy màu trắng, đỏ và keo 502.
Để làm pháo nổ đốt vào dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Hành vi nêu trên của bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân huyện An Lão truy tố về tội sản xuất hàng cấm.